cũng trong tuần qua bộ công an và bộ xây dựng tổ chức buổi làm việc về triển khai các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của bộ công an
các biểu tại lễ ký kết đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đề nghị các đơn vị chức năng của hai bộ trao đổi cụ thể về mục tiêu yêu cầu và những việc cần làm ngay để đẩy nhanh tiến độ triển khai có hiệu quả các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của bộ công an kịp thời nhận diện các vấn đề cần giải quyết cải tiến quy trình phương pháp đơn giản hóa thủ tục hành chính trong thực hiện
Trong tuần qua, Bộ Công an và Bộ Xây dựng tổ chức buổi làm việc về triển khai các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của Bộ Công an. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị các đơn vị chức năng của hai bộ trao đổi cụ thể về mục tiêu, yêu cầu và những việc cần làm ngay để đẩy nhanh tiến độ, triển khai có hiệu quả các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của Bộ Công an, kịp thời nhận diện các vấn đề cần giải quyết, cải tiến quy trình, phương pháp, đơn giản hóa thủ tục hành chính trong thực hiện. Tuần qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an đã tiếp nhận 500 triệu đồng hỗ trợ từ Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định Bộ Công an sẽ tiếp tục phát huy là một trong những lực lượng nòng cốt tiên phong tuyến đầu. Hiện gần 500 cán bộ chiến sĩ và phương tiện.

Đặc biệt là trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm mua bán người, an ninh mạng.